Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết cho đêm nay và ngày mai 30 tháng 3. Ngay sau đây sẽ là các tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Miền Bắc mưa lớn trước khi đón nắng nóng gay gắt. Vì sao xuất hiện mưa đá diện rộng ở nhiều địa phương? Lỗ đen của Ngân Hà đang phun tia lửa thần.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là các tin tức cập nhật về tình hình thời tiết tại miền Bắc.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 29 tháng 3, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Mưa ở miền Bắc sẽ kết thúc trong ngày hôm nay. Đến ngày 30 tháng 3, nền nhiệt tăng nhanh trở lại.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay ở khu vực Bắc Bộ, Bắc và Bắc Trung Bộ đã có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to đến rất to.
Dự báo ngày 29 tháng 3, ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 10 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Trong chiều tối và tối ngày 29 tháng 3, ở khu vực Trung Trung Bộ và Tây Nguyên có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to với lượng mưa 15 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Cơ quan khí tượng khuyến cáo người dân đề phòng nguy cơ xuất hiện lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Do đang trong thời điểm giao mùa, mưa đá có khả năng xuất hiện nhiều hơn, ảnh hưởng đến hoa màu và gây thiệt hại cho người dân.
Đồng thời, mưa lớn cục bộ có thể gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Mưa ở miền Bắc sẽ kết thúc trong ngày hôm nay.
Đến ngày 30 tháng 3, nền nhiệt tăng nhanh trở lại, khu vực chuyển sang trạng thái nắng nóng diện rộng vào đầu tuần tới.
Từ đêm ngày 30 tháng 3 đến ngày 7 tháng 4, phía Tây Bắc Bộ trời nắng, có nơi nắng nóng, riêng khu vực Tây Bắc có nắng nóng.
Từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 tháng 4, khả năng có nắng nóng diện rộng.
Phía Đông Bắc Bộ có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều trời nắng, có nơi nắng nóng.
Từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 4 có khả năng nắng nóng diện rộng.
Khoảng ngày mùng 5 đến ngày mùng 6 tháng 4 có khả năng có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông. Bắc và Trung Trung Bộ từ ngày 31 tháng 3 đến ngày mùng 4 tháng
Sau có nắng nóng cục bộ. Các khu vực khác ngày nắng, có nơi nắng nóng, riêng Nam Bộ có nắng nóng diện rộng.
Chiều tối và đêm mưa rào và dông vài nơi. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, ngày có lúc có mưa rào và rông, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 22 đến 28 độ.
Thành phố Vinh ít mây, có mưa, nhiệt độ từ 24 đến 27 độ.
Thành phố Huế, nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ.
Thành phố Đà Nẵng có chung hình thái thời tiết giống như thành phố Huế, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
mới đây mưa đá xuất hiện ở yên bái lai châu
Mưa đá xuất hiện ở Yên Bái, Lai Châu, Sơn La, Nghệ An đã gây thiệt hại lớn về hoa màu, công trình của người dân.
Vì sao cùng lúc lại xuất hiện mưa đá ở diện rộng như vậy? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Theo cơ quan khí tượng, mưa đá là hiện tượng nước mưa ngưng tụ thành những tảng đá, cục băng có đa dạng kích thước, hình dạng rơi xuống lẫn trong các cơn mưa rào.
Trong tình trạng mưa khắc nghiệt thì mưa đá chỉ xảy ra trong khoảng 5 đến 30 phút.
Mưa đá được hình thành là do sự hình thành của dòng không khí đối lưu, dòng không khí lên xuống liên tục.
Nếu nhiệt độ trong các đám mây là âm 20 độ C thì hơi nước trong mây sẽ tự tạo thành những hạt băng nhỏ và rơi xuống.
Khi các hạt băng đó tiếp xúc với tầng mây thấp sẽ biến thành những giọt nước có độ lạnh dưới 0 độ C.
Nếu từ bên dưới có luồng không khí không ngừng bốc lên thì các hạt băng trong tầng mây sẽ càng lớn hơn.
Khi tới một trọng lượng nhất định, chúng sẽ tự rơi xuống hình thành cơn mưa đá.
Ông Nguyễn Văn Hưởng, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Hiện nay, các tỉnh vùng núi phía Bắc nói chung và toàn bộ Bắc Bộ nói riêng đang trải qua các thời kỳ chuyển mùa.
Tức là từ trạng thái mùa xuân sang trạng thái mùa ấm áp hơn là mùa hè.
Trong quá trình chuyển mùa đó sẽ xuất hiện hiện tượng rông lốc thường xuyên hơn và tập trung vào từ tháng 3 đến tháng 5.
Cao điểm sẽ vào tháng 4.
Nguyên nhân cụ thể trực tiếp thường trong những đợt này do không khí lạnh yếu từ phía Bắc tràn xuống.
Trên nền nhiệt độ tương đối cao ở các tỉnh phía Bắc, tạo điều kiện cho các khối khí xáo trộn mạnh.
Gây ra những đám mây đối lưu phát triển và gây ra những trận mưa rông, kèm theo đó là sấm sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đây không phải là hiện tượng bất thường mà xuất hiện hàng năm vào thời điểm giao mùa.
Chuyên gia nhận định, thời gian tới thì không chỉ miền Bắc mà hầu hết khắp cả nước sẽ có sự chuyển pha về thời tiết.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ sẽ chuyển từ thời tiết giá lạnh sang ấm hơn.
Còn ở các tỉnh miền Nam là chuyển sang thời kỳ khô sang ẩm hơn.
Do đó, trong thời gian tới, chúng ta sẽ thấy xác suất xuất hiện cơn dông lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh sẽ nhiều hơn.
Và tập trung cao điểm vào khoảng tháng 4 đến tháng 5 sắp tới.
Chuyển sang những thông tin thời tiết đáng chú ý trên thế giới.
Thưa quý vị, Sagittarius A là lỗ đen nằm ở trung tâm Milky Way ngân hà, là thiên hà mà trái đất trú ngụ.
Những bức ảnh mới cho thấy lỗ đen quái vật này có thể không thực sự ngủ yên.
Khác với tất cả các hình ảnh trước đây.
Những hình ảnh mới được chụp từ kính thiên văn Event Horizon.
Một kính viễn vọng ảo tạo ra bởi một mạng lưới nhiều đĩa quan sát vô tuyến.
Nằm rải rác khắp thế giới, được chụp bằng ánh sáng phân cực.
Ánh sáng phân cực là loại ánh sáng được tạo thành từ các sóng dao động trong một mặt phẳng.
Mắt người không phân biệt được với các ánh sáng khác.
Nhưng kính thiên văn thì có thể.
Vật chất quay quanh chân trời sự kiện của lỗ đen.
Tức khu vực mà mọi thứ, kể cả ánh sáng, đều bị lực hấp dẫn của lỗ đen tác động.
Phát ra rất nhiều ánh sáng phân cực, khiến nó nổi bật trong hình ảnh mới.
Nó được xếp dọc theo các đường sức từ, tạo nên hình ảnh trông như một cơn lốc xoáy ánh sáng.
Bao trùm khu vực có quái vật Sagittarius A sao.
Và hình ảnh này cho thấy một điều đặc biệt.
Dù đang ở trạng thái tĩnh lặng sau thời gian hoạt động mạnh.
Lỗ đen này vẫn còn sức sống, còn tỉnh thức theo một nghĩa nào đó.
Nó đang liên tục phóng ra những tia ẩn, bắn các dòng vật chất siêu nóng ra khắp thiên hà.
Tuy vậy, bạn không cần phải quá lo lắng.
Bởi các tia tử thần này không đủ sức vươn tới trái đất.
Vốn nằm trong một hệ sao nằm rìa các thiên hà.
Hình ảnh mới cũng tiết lộ từ trường của Sagittarius A sao mạnh mẽ và phức tạp hơn suy nghĩ trước đây.
Từ trường của nó rất giống với trường của M87.
Một lỗ đen quái vật khác nặng hơn Sagittarius tận 1.000 lần.
Và nằm cách chúng ta 53 triệu năm ánh.
Tiếp theo chương trình sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung cho ba miền trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ có mây, có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Trung Bộ, nhiều mây, có mưa, vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, ngày có lúc có mưa rào và rông.
Đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 22 hai mươi bốn độ, nhiệt độ cao nhất 25 hai mươi tám độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, ngày có mưa rào và dông rải rác.
cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 21 hai mươi bốn độ, có nơi dưới 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất 25 hai mươi 28 độ, có nơi trên 28 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây.
ngày có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to, phía Nam có mây.
Có mưa rào và rông vài nơi. Riêng chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 22 đến 25 độ, nhiệt độ cao nhất phía Bắc 25 đến 28 độ.
Phía Nam 29 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây.
Phía Bắc có mưa rào và dông vài nơi, riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
cục bộ có mưa to, phía Nam ngày nắng, đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất 30 đến 33 độ, phía Nam có nơi trên 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp nhất 20.
23 độ, nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ, có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng, riêng miền Đông có nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông cấp 2.
Cấp 3. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp nhất 25.
28 độ, nhiệt độ cao nhất miền Đông 35 ba mươi bảy độ.
Có nơi trên 37 độ, miền Tây 33 ba mươi năm độ, có nơi trên 35 độ.
Quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió nhẹ, sóng cao 0,5 đến 1,5 mét.
Quần đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông cấp 3,
Sóng cao 0,5 đến 1,5 m.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai 30 tháng 3.
Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ.
Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.